Vào sáng ngày hôm nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cho biết có 5 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tất cả đều là F1 của bệnh nhân 14.442 lái xe ở xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ.
Xác định là mắc tại Nghệ An vào ngày 25 tháng 6.
Năm trường hợp ở thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi gồm vợ, hai con và hai người bạn của bệnh nhân 14.
Là lái xe tải xác định mắc bệnh tại Nghệ An ngày 25 tháng 6.
Khi đang trên đường vận chuyển hàng ra tỉnh Quảng Ninh. Hiện cả 5 trường hợp này được chuyển ra điều trị.
Tại cơ sở 2, Trung tâm Y tế huyện Bình Sơn.
Tất cả F2 liên quan đến 5 ca này sẽ được ngành y tế Quảng Ngãi đưa đi cách ly tập trung.
Các biện pháp chống dịch đang được quyết liệt triển khai.